Nhân kỷ niệm 43 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi gặp mặt nguyên lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam qua các thời kỳ.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn chủ trì buổi gặp mặt.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Trần Thanh Mẫn thông tin đến nguyên lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội 4 tháng đầu năm 2018 tiếp tục đà tăng trưởng khả quan.
Công tác đối ngoại của Đảng, Nhà nước được tăng cường, góp phần nâng cao vai trò vị thế của đất nước trong khu vực và quốc tế.
Công tác xây dựng Đảng phòng chống tham nhũng triển khai quyết liệt, được các tầng lớp nhân dân đồng tình ủng hộ.
Về công tác mặt trận trong những tháng đầu năm 2018, đã tổ chức thành công 3 hội nghị sơ kết công tác phối hợp.
Giữa đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam với Chủ tịch nước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ.
Qua đó, từng bước nâng cao hiệu quả hoạt động cũng như vai trò của mặt trận.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn các vị nguyên lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các thời kỳ.
Tiếp tục quan tâm đóng góp ý kiến tâm huyết đối với công tác mặt trận trong thời gian tới.